Thưa quý vị, ngày hôm nay, các sĩ tử đã bước vào ngày thi thứ hai trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Tại các điểm thi, lực lượng công an trên cả nước đã có mặt từ rất sớm, đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Xung quanh các khu vực tổ chức thi, không để gây ra tình trạng ùn tắc giao thông, đồng thời tham gia tiếp sức.
Cũng như là hỗ trợ cho các thí sinh, phụ huynh trong trường hợp gặp phải các sự cố tại các điểm thi.
Những câu chuyện và những hình ảnh đẹp của màu áo chiến sĩ công an nhân dân trong mùa thi năm nay.
Đã liên tục được cư dân mạng chia sẻ và ngợi ca, qua đó giúp cổ vũ, động viên và tiếp thêm động lực.
Để các thí sinh năm nay có thể vượt qua vũ môn thành công? Cùng lắng nghe những chia sẻ của cư dân mạng ngay sau đây.
Chương trình Tiếp sức mùa thi đồng hành cùng sĩ tử, những thông điệp đã trở nên quen thuộc tại khắp các điểm thi trên cả nước.
Cùng với đông đảo thí sinh và người nhà còn có rất nhiều màu áo.
Là màu áo xanh của các chiến sĩ cảnh sát an ninh, màu vàng của lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong những ngày qua, hàng nghìn chiến sĩ công an đã túc trực, hỗ trợ, đồng hành cùng các thí sinh và gia đình.
Vượt qua những khó khăn của thời tiết, dù mưa xối xả hay trời nắng gắt.
Trên gương mặt của những người chiến sĩ vẫn là những nụ cười, là sự động viên để giúp các thí sinh vững tâm hơn khi bước vào phòng thi.
Việc làm thầm lặng nhưng đầy ý nghĩa đó đã nhận được nhiều sự đồng cảm, tán dương của cộng đồng mạng.
Năm nào cũng nhìn thấy hình ảnh các chiến sĩ công an hỗ trợ thí sinh, luôn làm hết sức, không nghĩ gì cả.
Thật sự thấy ấm lòng, xúc động.
Sáng nay đi qua vài điểm thi, từ xa đã thấy lực lượng công an đứng phân luồng dưới mưa.
Thế mới thấy để đảm bảo kỳ thi an toàn, mọi người vất vả biết bao.
Mong các sĩ tử không phụ lòng mọi người.
Đây là sự động viên rất kịp thời, các em học sinh nội trú phải sống xa gia đình, tự lập.
Do đó mỗi sự quan tâm, động viên chính là động lực để các em tự tin bước vào kỳ thi.
Phân luồng, điều tiết, không để xảy ra ủn tắc giao thông.
Đảm bảo kỳ thi diễn ra an ninh an toàn là nhiệm vụ hàng đầu của lực lượng công an trong thời điểm này.
Đã có rất nhiều những câu chuyện cảm động, những nghĩa cử cao đẹp của lực lượng công an trong mùa thi năm nay.
Tại Phú Thọ, mưa lớn, một số điểm thi bị ngập, lực lượng công an đã huy động tối đa quân số và dùng xe chuyên dụng hỗ trợ thí sinh ra vào điểm thi.
Tại Quảng Ngãi, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã kịp thời dùng xe đặc chủng chở thí sinh về nhà lấy giấy tờ bị bỏ quên.
Hay tại Kiên Giang, do đặc thù khu vực, sau hành trình 90 km đường biển, lực lượng công an đã kịp thời có mặt hỗ trợ 131 thí sinh của huyện đảo Kiên Hải về thành phố Rạch Giá dự thi.
Tại đây, lực lượng công an đã bố trí phương tiện đưa rước miễn phí, liên hệ tìm nơi ở giá cả phù hợp, an toàn, hỗ trợ các suất ăn cho thí sinh đến khi kết thúc kỳ thi.
Những hình ảnh này đã được nhiều cư dân mạng bày tỏ sự cảm kích và chia sẻ liên tục trên các trang mạng xã hội.
Chúc các chiến sĩ công an thật nhiều sức khỏe để cùng đồng hành với các sĩ tử.
Thật sự cảm ơn lực lượng công an đã không ngừng miệt mài, tận tụy với công việc của mình để các em học sinh có một kỳ thi an toàn, đảm bảo an ninh.
Với nụ cười tươi tắn, ân cần trao tận tay những chai nước suối cùng lời chúc các em hoàn thành bài thi thật tốt, hình ảnh trân trọng từ các chiến sĩ công an rất đáng được ngợi ca.
Trong ngày thi đầu tiên, gần 1 triệu thí sinh trên cả nước đã hoàn thành môn thi ngữ văn và môn toán.
Chia sẻ trên mạng xã hội, nhiều cư dân mạng đánh giá đề thi năm nay có sự phân hóa, nội dung thi môn văn mang ý nghĩa sâu sắc, khả năng nhiều em sẽ đạt được điểm cao.
Thế nhưng vẫn có những sự cố đáng tiếc xảy ra.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, có hơn 3.500 thí sinh bỏ thi tốt nghiệp trung học phổ thông môn ngữ văn.
Đã có 14 thí sinh vi phạm quy chế trong ngày thi đầu tiên.
Hiện Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đang phối hợp với lực lượng công an điều tra xác minh về nghi vấn lộ đề thi.
Đông đảo cư dân mạng mong muốn trong ngày thi hôm nay với những môn còn lại, các thí sinh hãy luôn tập trung, bình tĩnh để có được kết quả xứng đáng nhất sau chặng đường 12 năm nỗ lực và phấn đấu.
Hôm nay toàn các môn thi trắc nghiệm, tránh căng thẳng khi làm bài thi nhé. Hy vọng các em sẽ có kết quả thi thật tốt.
Hãy rút kinh nghiệm từ những bạn đã vi phạm quy chế.
Đừng chỉ vì một phút lơ đễnh mà bỏ phí công sức.
Học tập của mình. Hãy kiểm tra cẩn thận những đồ dùng được mang vào phòng thi. Chúc sĩ tử vượt vũ môn thành công.
Giờ G đã và đang điểm, thí sinh hãy bình tĩnh, tự tin thì tốt nhé.
Một kỳ thi thuận lợi và an toàn, trong đó có sự đồng hành của các chiến sĩ công an nhân dân cùng các sĩ tử, đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp.
Hãy cùng lan tỏa những hình ảnh ý nghĩa và gửi những lời chúc tốt đẹp nhất dành cho các sĩ tử của mùa thi năm nay.